Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Tuấn Anh vừa ký quyết định số 17.
Bổ sung thêm hai đường bay vào khai thác trong thời gian thí điểm.
Gồm Thành phố Hồ Chí Minh Cà Mau và đường bay Hà Nội Điện Biên.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải bổ sung thêm đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Cà Mau và Hà Nội Điện Biên.
Vào danh sách các đường bay thí điểm mở lại đến hết ngày 20 tháng 10.
Như vậy, tổng số chuyến bay được phép thực hiện thí điểm là 21 chuyến khứ hồi, 42.
Chuyến một ngày, cụ thể mỗi ngày sẽ có 38 chuyến bay.
Gồm 13 chuyến từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Định, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Yên.
Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc, Gia Lai, Rạch Giá.
Với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Riêng đường bay Hà Nội, Cần Thơ sẽ được khai thác linh hoạt.
Khi có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp tình hình.
Sơ kết đánh giá, phối hợp các địa phương để đề xuất Thủ tướng Chính phủ việc bổ sung.
Điều chỉnh kế hoạch khai thác phù hợp với tình hình thực tế trong giai đoạn tiếp theo.